Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Và vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay, thứ Bảy ngày 5 tháng 12.
Vâng, mở đầu như thường lệ, xin mời quý vị cùng chúng tôi cập nhật những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay đồn biên phòng Cù Lao Chàm, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã đảo Tân Hiệp, thành phố Hội An và ngư dân địa phương cứu hộ 10 người trên tàu hàng gặp nạn.
Khoảng 4 giờ cùng ngày, sau hơn một tuần neo đậu tránh gió tại đảo Cù Lao Chàm.
Chín thuyền viên và một hành khách trên tàu Hải Hà 28 vận chuyển 2.250 tấn xi măng từ Hải Phòng vào cảng Chu Lai của tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục hành trình của mình.
Đến khu vực cách Hòn Tai 200 m về phía nam.
Các thuyền viên phát hiện tàu bị thủng khoang máy, nước tràn vào buồng lái.
Tàu có nguy cơ bị chìm.
Tiếp nhận thông tin của thuyền trưởng.
Đồn biên phòng Cù Lao Chàm nhanh chóng phối hợp với Ủy ban nhân dân xã đảo Tân Hiệp.
Và hai tàu cá của ngư dân địa phương đang neo đậu ở bãi Hương lên đường cứu nạn.
Khoảng 6 giờ 25 phút, lực lượng chức năng cùng hai tàu cá tiếp cận tàu Hải Hà 28.
Sau đó 10 người trên con tàu đang có dấu hiệu bị chìm được đưa vào bờ an toàn.
Theo báo cáo của thuyền trưởng tàu Hải Hà 28.
Hiện nay trên tàu còn khoảng 5.000 lít dầu. Cơ quan chức năng của tỉnh Quảng.
Cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam đang tìm cách xử lý tàu hàng có nguy cơ bị chìm.
Từ đêm ngày hôm qua, người dân sống dọc ven biển ở thôn Phước Thiện, xã Bình Hải.
Huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi đã phải đi sơ tán.
Khi liên tục xuất hiện những cột sóng cao của triều cường xô vào nhà.
Gây hư hỏng và sói lở nghiêm trọng.
Theo thống kê của chính quyền địa phương.
Nạn triều cường xảy ra trong đêm qua đã làm 16 ngôi nhà.
Bị sóng làm hư hỏng, xói lở nặng.
Một số hộ dân bị sóng biển đánh sập khu nhà dưới.
Người dân đang rất lo lắng vì không thể yên tâm sinh sống trước triều cường xâm lấn.
Ngoài khu vực thôn Phước Thiện này.
Thì dọc tuyến biển kéo dài tới hai thôn khác là Phước Thiện 1, Phước Thiện 2.
Cũng bị sạt lở do triều cường.
Đe dọa an toàn về tính mạng và tài sản của 400 hộ dân có nhà sát biển.
Trong ngày mai thì huyện Bình Sơn sẽ huy động lực lượng vũ trang, đoàn viên thanh niên.
Hỗ trợ giúp người dân thôn Phước Thiện khắc phục tạm các điểm sạt lở để hạn chế thiệt hại.
Trong khi đó thì tại các huyện vùng cao của tỉnh Quảng Nam đi cùng với nỗi lo sạt lở đất.
Thì nước sạch sinh hoạt hàng ngày đang là nhu cầu bức thiết nhất của hàng ngàn đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Bởi sau mưa bão thì sạt lở đất, hàng trăm công trình thủy lợi, nước sinh hoạt đều bị phá hủy hoàn toàn.
Xã Phước Thành, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù thời tiết hiện tại đang mưa.
Nhưng người dân vẫn không có nước sạch để dùng.
Đi xa hàng chục km, kéo tạm những đường ống còn sót lại sau lũ để dẫn nước về làng.
Đó là cách mà ông Chiến và gần 2.000 bà con rẻ chiêng nơi đây đang cố để có nước dùng qua ngày.
Bởi toàn xã Phước Thành có hơn 10 công trình nước sinh hoạt tự chảy.
Với mức đầu tư hàng chục tỷ đồng đều bị lũ cuốn trôi.
Thiếu nước sinh hoạt trầm trọng, khó khăn trồng chất khó khăn với bà con nơi đây.
Một số dân thì họ đi lấy nước từ nước mặt tự chảy ra.
Nhưng mà nước mặn chảy ra thì hiện nay mưa nó rất là ô nhiễm, đang đục.
Nên là dân sử dụng cũng khó.
Không dùng nước mặt thì không có nước để dùng.
Nên bà con bây giờ là đi gùi nước hoặc đi xin nước.
Số lượng nước sạch sử dụng cho bà con hiện tại là chưa được đảm bảo.
Là trầm trọng, thiếu hụt trầm trọng về nguồn nước sạch.
Và trong đó thì quá trình mà dễ xảy ra các dịch bệnh như đường tiêu hóa, tiêu chảy hoặc là vấn đề.
Lây nhiễm khác.
Trong lúc chờ nhà nước làm mới các công trình nước sạch.
Hàng ngàn người dân vùng cao ở các huyện Phước Sơn, Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đang làm mọi cách như thế này để có nước dùng.
Cuộc sống tạm bợ sau lũ, giờ lại thiếu nước sinh hoạt.
Bà con miền núi đang gặp muôn vàn khó khăn.
Giải pháp tạm thời mà người dân đang rất cần.
Là sự hỗ trợ ống dây nhựa để họ có thể tự kéo nước về dùng.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Ba nhà thuốc tây trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Gồm hai cơ sở nhà thuốc Minh Sơn số 135 137, số
60 đường Phan Đình Phùng, thành phố Biên Hòa.
Và nhà thuốc Sĩ Mẫn số 136 đường Võ Thị Sáu, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị lực lượng công an kiểm tra vào tối ngày hôm qua.
Qua kiểm tra các chủ nhà thuốc trên không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ có liên quan đến một số loại thuốc.
Lực lượng công an đã thu giữ số lượng lớn thuốc tây.
Thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc và nhiều giấy tờ có liên quan.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tổ chức khám xét.
Mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Về những dấu hiệu vi phạm của các nhà thuốc trên.
Theo thông tin ban đầu được biết, qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai phát hiện một số nhà thuốc trên địa bàn.
Cùng của doanh nghiệp Sơn Minh mua bán thuốc tây.
Thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân.
Từ tháng 10 năm 2020, qua công tác bảo vệ an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lực lượng công an đã phát hiện một phần mềm gián điệp.
Được các đối tượng sử dụng nhằm để lừa đảo trộm cắp.
Chiếm đoạt tài sản của người dùng hệ điện thoại điều hành Android.
Ngày 5 tháng 12, Bộ Công an đã phát đi cảnh báo.
Người dùng điện thoại hệ điều hành Android.
Cần phần mềm về phần mềm gián điệp đặc biệt nguy hiểm này.
Các đối tượng sử dụng công nghệ VoIP.
Tạo lập các số điện thoại ảo.
Giả mạo số điện thoại công khai của cơ quan thực thi pháp luật.
Chỉ khác ở đầu các số điện thoại có dấu.
cộng 0096 cộng 884 để gọi điện cho bị hại.
Thông báo họ đang bị điều tra vì có liên quan đến một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Nếu không hợp tác sẽ bị bắt giữ, khởi tố.
Yêu cầu bị hại kê khai tài sản, số tiền mặt hiện có.
Và gửi số tiền trong tài khoản đến ngân hàng.
Các đối tượng làm giả các lệnh bắt khởi tố.
Giấy triệu tập của cơ quan công an để đe dọa.
Sau đó yêu cầu nạn nhân thay đổi điện thoại.
Đang dùng sang điện thoại sử dụng hệ điều hành Android.
Đồng thời lấy lý do bảo mật thông tin tài khoản, bảo vệ các nạn nhân.
Bởi các đối tượng lừa đảo. Các đối tượng yêu cầu nạn nhân tải và cài đặt ứng dụng mạo danh phần mềm.
Do Bộ Công an cung cấp có hình ảnh hiển thị là huy hiệu công an.
Và mang tên Bộ Công an.
Các thông tin này sẽ được chuyển về máy chủ.
Do các đối tượng quản lý và đối tượng kiểm soát.
Các bộ công an khuyến cáo đến người dân về thủ đoạn nguy hiểm nói trên của các đối tượng.
Đây là hoạt động mạo danh Bộ Công an để nhằm mục đích lừa đảo.
Ngay sau đây xin mời quý vị tiếp tục đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt vừa phối hợp.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức mở chiến dịch ra quân.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng chống đua xe trái phép vào dịp cuối năm.
Trước dịch bệnh Covid-19 năm nay thì nhiều kịch bản cũng như biện pháp vừa kiểm tra xử lý.
Vừa phòng chống dịch cũng được lồng ghép thực hiện. Các trọng tâm được tập trung bao gồm kiểm tra xử lý trong chiến.
Để tìm ra những cái nguyên nhân, đặc biệt là chúng tôi đánh giá cái thời gian, rồi cái tuyến đường, rồi cái khu vực và đối tượng, loại xe.
Mà các đối tượng thường tụ tập biểu diễn.
Trên cơ sở này thì chúng tôi xác định là biện pháp phòng ngừa trong giai đoạn hiện nay sẽ được đặt lên hàng đầu.
Lường trước được những khó khăn thách thức để hiệu quả cao hơn nữa.
Trong công tác đảm bảo an toàn giao thông và đấu tranh với những trường hợp bất hợp tác khi bị xử lý.
Tổ tuần tra và tổ mật phục sẽ được tăng cường thêm chiến sĩ.
Phối hợp cùng với công an 24 quận huyện, các đơn vị cảnh sát hình sự, cảnh sát ma túy và cảnh sát cơ động trong mỗi ca kíp làm việc.
Song song đó là cẩn trọng ứng phó và phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo về cái sức khỏe cho người dân và người tham gia giao thông được đặt lên hàng đầu.
Thì trong đó là chúng tôi sẽ áp dụng đúng theo các quy định 5K của ngành y tế.
Khi tiếp xúc hoặc là khi xử lý các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt đối với những khu vực mà có những dấu hiệu phức tạp.
Thì chúng tôi sẽ có phối hợp cơ quan chức năng để có những biện pháp xử lý phù hợp. Vào những ngày cận lễ Tết.
vào những ngày cận lễ tết một trăm linh quân số sẽ được tăng cường
Để vừa tuần tra xử lý các xe vi phạm giao thông gây mất an ninh trật tự.
Vừa tổ chức điều tiết phân luồng tại các điểm nóng phức tạp, điểm tập trung đông người.
Để việc vui chơi được trọn vẹn.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Mong muốn nhận được sự hợp tác của mọi người dân thành phố.
Nâng cao ý thức văn hóa khi tham gia giao thông.
Và vì an toàn cho chính mình cũng là an toàn cho người khác.
Nếu vi phạm, lực lượng công an sẽ xử lý nghiêm mọi trường hợp theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh Covid-19 tại tp hcm.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm hôm nay thông báo.
Kết quả xét nghiệm covid mười chín với 2.532 mẫu F1, F2 của bốn bệnh nhân.

Trong đó có 861 mẫu của người tiếp xúc gần F1.
Và 1.671 mẫu người tiếp xúc F2 với bệnh nhân 1342 và ba bệnh nhân còn lại.
Theo Bộ Y tế, tiếp xúc gần F1 là người có tiếp xúc gần bệnh nhân COVID-19 trong vòng 2 mét.
Bệnh nhân đó được xác định trong khoảng thời gian từ 3 ngày trước khi khởi phát.
Cho đến khi ca bệnh được cách ly y tế.
Khởi phát của ca bệnh được tính là ngày có triệu chứng bất thường đầu tiên về sức khỏe.
Mà bệnh nhân cảm nhận được.
Có thể là một trong các triệu chứng sau.
Sốt, mệt mỏi, đau người, người ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, khứu giác, sốt, ho, đau họng.
Nếu là người lành mang trùng, người không có bất cứ triệu chứng gì.
Thì ngày khởi phát được tính là ngày lấy mẫu bệnh phẩm có xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
F2 là người tiếp xúc gần trong vòng 2 mét với người F1.
Trong khoảng thời gian từ ngày đầu tiên F1 tiếp xúc với ca bệnh.
Kể từ 3 ngày trước khi ca bệnh khởi phát cho đến khi F1 được cách ly y tế.
Tính đến hôm nay ngày 5 tháng 12.
Đã có gần 170.000 học sinh sinh viên trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh phải nghỉ học.
Sau vụ bệnh nhân 1342 vi phạm cách ly, lây lan dịch bệnh ra ngoài cộng đồng.
Tuy nhiên, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Hiện thành phố đã mở rộng xét nghiệm F2.
Do đó không nhất thiết phải đóng cửa nơi F2 học, làm việc cho nghỉ tất cả 14 ngày.
Theo đó, tổng cộng 2.916 mẫu xét nghiệm liên quan đến bệnh nhân 1342, 1347, 1348 và 1300.
Trong đó có 861 trường hợp tiếp xúc gần F1 và 1.400 trường hợp F2 đều cho kết quả âm tính với Covid 19.
Ngoài ra, 655 trường hợp lấy mẫu giám sát khác.
Thì 271 trường hợp cho kết quả âm tính và 384 trường hợp đang đợi kết quả.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết tiếp tục mở rộng xét nghiệm giám sát các nhóm nguy cơ cao.
Khi truy vết để tổ chức giám sát cách ly các trường hợp tiếp xúc.
Thì ngành y tế thành phố, quận huyện và phường xã đều có hướng dẫn để thực hành đúng quy định.
Một khu vực có tiếp xúc gần ca bệnh nhiễm covid mười chín thì sẽ tạo ra F2.
Về nguyên tắc F2 nghỉ học, nghỉ làm ở nhà tạm thời.
Nhưng vẫn phải theo quy định cách ly ở nhà chờ kết quả của F1.
Nếu F1 âm tính thì giải tỏa F2.
Hiện tp hcm mở rộng xét nghiệm luôn F2.
Do đó không nhất thiết phải đóng cửa nơi F2 học làm việc.
Cho nghỉ tất cả 14 ngày.
Có thể nghỉ vào 3 ngày để vệ sinh khử khuẩn đầy đủ.
Nhằm đảm bảo an toàn và cho kết quả F1.
Sau vụ bệnh nhân 1342 vi phạm cách ly lây lan cho người khác.
HCDC khuyến cáo việc chủ động để làm sao hạn chế tối đa sự lây lan nguồn bệnh.
Là hết sức cần thiết.
Nhưng cần có thái độ bình tĩnh và xử lý đúng theo hướng dẫn của ngành y tế.
Chuyển qua tin tức các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 4 tháng 12.
Tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực.
Thuộc ấp 1 xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện một đối tượng đi từ phía Campuchia qua đường mòn.
Khu vực cửa khẩu quốc tế Thường Phước.
Nên yêu cầu dừng để kiểm tra hành chính.
Bước đầu đối tượng khai tên Nguyễn Thọ Sơn.
Sinh năm 1993, trú tại xã Đại Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Sơn sang Campuchia vào tháng 2 năm 2020.
Qua khu vực biên giới tỉnh Tây Ninh.
Và làm thuê tại Phnom Penh.
Do không còn làm việc nên tìm đường về Việt Nam.
Và được một người Campuchia không rõ lai lịch.
Đưa từ Phnom Penh về biên giới Việt Nam.
Với tiền công 6,5 triệu đồng.
Đơn vị đã phối hợp với địa phương và cơ quan chức năng.
Làm thủ tục khai báo y tế, kiểm tra sức khỏe.
Và hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Đồng thời đưa đối tượng đi cách ly tập trung.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân huyện Giang Thanh, Kiên Giang.
Đã mở phiên tòa xét xử đối với.
Bị cáo Huỳnh Văn Đẹp, 41 tuổi.
Tiên Đam, Tiên Nam cùng 28 tuổi.
Và Thị Bích, 64 tuổi.
Cùng ngụ tại xã Phú Mỹ, huyện Giang Thành.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, khoảng 10 giờ ngày 5 tháng 5.
Ủy ban nhân dân xã Phú Mỹ phát hiện Đẹp lái xe Kobe.
Và cuốc đất do nhà nước quản lý.
Thuộc khu bảo tồn.
Loài sinh cảnh Phú Mỹ để làm bờ bao.
Phân lô tại khu vực tổ 7 ấp.
Trà Phô, xã Phú Mỹ.
Chính quyền địa phương đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Về hành vi gây cản trở việc sử dụng đất đai.
Của ban quản lý khu bảo tồn loài sinh cảnh Phú Mỹ.
Nhưng Đẹp không chấp hành mà tiếp tục cuốc đất.
Ngày 5 tháng 5, Ủy ban nhân dân huyện Giang Thành.
Ban hành quyết định tạm giữ.
Tăng vật phương tiện vi phạm hành chính.
Giấy phép chứng chỉ hành nghề đối với Đẹp.
Quá trình thi hành quyết định, địa phương đã tuyên truyền.
Vận động yêu cầu Đẹp dừng ngay hành vi cuốc đất.
Và yêu cầu những người không có liên quan ra khỏi khu vực đất.
Của ban quản lý để cơ quan chức năng.
Tiến hành tạm giữ xe cuốc của Đẹp đang điều khiển.
Tuy nhiên đối tượng Đẹp Đam Nam Pích.
Không chấp hành mà còn có hành vi.
Chống đối lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Làm nhiều người bị thương.
Ngày 29 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giang Thành.
Đã khởi tố vụ án.
Ngày 7 tháng 6 Đẹp bị bắt tạm giam.
Ba đối tượng còn lại cũng bị khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Đẹp.
Mức án 2 năm 6 tháng tù giam.
Bị cáo Tiên Đam 2 năm 3 tháng tù giam.
Bị cáo Tiên Nam 1 năm tù giam.
Bị cáo Thị Bích một năm tù và hưởng án treo.
Ngày 5 tháng 12, Ban chỉ đạo diễn tập.
Phòng ngừa ứng phó sự cố hóa chất tỉnh Hậu Giang.
Tổ chức diễn tập ứng phó sự cố hóa chất.
Cấp tỉnh năm 2000.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn giấy.
Lianmen Việt Nam, địa chỉ tại.
Cụm công nghiệp tập trung Phú Hữu A.
Thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Tình huống giả định là tại kho chứa nguyên liệu giấy.
Và hóa chất của công ty xảy ra sự cố cháy.
Sau khi có mặt tại hiện trường, nhận thấy tình hình phức tạp.
Chỉ huy lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đề nghị tăng cường lực lượng.
Chi viện và vận hành cơ chế ứng phó.
sự cố hóa chất cấp tỉnh huy động các lực lượng.
Thuộc công an tỉnh như cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, môi trường điều tra, kỹ thuật hình sự.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Sở Tài nguyên và Môi trường.
Đã phối hợp ứng phó khống chế hiệu quả sự cố.
Buổi diễn tập đạt yêu cầu đề ra.
Qua đó nhằm tăng cường lực lượng chỉ đạo.
Điều hành, kỹ năng ứng phó, tăng cường khả năng.
Chủ động và phối hợp của các lực lượng liên quan.
Trong ứng phó sự cố hóa chất cấp tỉnh.
Đồng thời tuyên truyền sâu rộng đến doanh nghiệp.
Người dân trong phòng ứng phó.
Không để xảy ra sự cố thảm họa thiệt hại.
Về con người và tài sản, mất an ninh trật tự.
Ảnh hưởng đến môi trường và đời sống của người dân.